Theo nhiều chuyên gia, với tình hình điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Thí sinh nên chọn trường nào có điểm chuẩn những năm trước thấp hơn điểm thi của mình ít nhất 2 điểm.
Để bảo đảm cơ hội trúng tuyển.
Theo thông tin từ nhiều trường, dự kiến điểm chuẩn năm nay sẽ tăng nhẹ ở các trường top giữa.
Tuy nhiên, với những ngành hot thì điểm có thể tăng cao vì mức cạnh tranh rất lớn.
Năm 2019, trường Đại học Kinh tế Quốc dân có hơn 41.000 thí sinh đăng ký xét tuyển.
Tăng 30% so với năm 2018.
Trong khi đó, tổng chỉ tiêu vào trường là 5.650 chỉ tiêu.
Một số ngành có số lượng nguyện vọng đăng ký cao như quản trị kinh doanh, kế toán, tài chính ngân hàng.
Quản trị khách sạn và kinh tế quốc tế.
Với số lượng đăng ký tăng, dự kiến mức điểm chuẩn của trường cũng tăng nhẹ.
Có thể trúng tuyển vào trường Đại học Kinh tế Quốc dân thì nó cũng sẽ có xu hướng tăng nhẹ và khoảng 0,5 cho đến 1 điểm ở một số ngành tương đối thấp ở phía dưới. Tuy nhiên thì những cái ngành mà có nhiều cái nhu cầu của xã hội thì so với năm trước rồi điểm đã cao thì năm nay có khả năng là sẽ tăng cao hơn.
Cái đấy là thí sinh cần phải chú ý để có thể theo dõi và lựa chọn cho đúng.
Dù nhận định mức điểm chuẩn không giao động nhiều, nhưng theo dự kiến, nhiều ngành của Đại học Quốc gia Hà Nội cũng sẽ tăng.
Điểm chuẩn của các ngành đào tạo sẽ tăng nhẹ tùy theo mức độ hấp dẫn của tùy chương trình đào tạo.
Có những chương trình đào tạo tăng khoảng nửa điểm cho đến một điểm.
Nhưng có những chương trình thuộc khối ngành mà thí sinh quan tâm, đấy là mức độ hot hay là hấp dẫn đối với thí sinh sẽ có thể tăng từ 2 cho đến 3 điểm.
Biến động nhẹ ở các trường top trên nhưng có thể sẽ giữ ổn định ở các trường top giữa.
Đó là nhận định của nhiều trường về mức điểm chuẩn năm nay.
Uy tín như Bách Khoa, Ngoại thương thì nó vẫn cái kinh tế quốc dân thì vẫn ở cái phổ điểm trên.
Chung thì tôi cho rằng tương đối là đồng có lẽ là không thay đổi lớn lắm so với những năm trước.
Dù được đánh giá cao bởi tính bình đẳng với tất cả các thí sinh.
Nhưng phần mềm xét tuyển của Bộ Giáo dục và Đào tạo vẫn có một tiêu chí phụ là thứ tự sắp xếp các nguyện vọng.
Chọn ngành nào, trường nào ở vị trí đầu tiên cũng là việc chọn con đường để bước vào tương lai của mỗi thí sinh.